Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa thưởng nóng 10 triệu đồng cho đồn biên phòng Cửa Đại, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá thành công chuyên án ma túy vừa xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, tại chợ An Bàng, phường Cẩm An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, tổ công tác thuộc phòng chống tội phạm và ma túy.
Đồn biên phòng Cửa Đại, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam đã bắt quả tang đối tượng Hứa Thị Hoàng Phi.
Sinh năm 1994, trú tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, đang tàng trữ 5 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Hứa Thị Hoàng Phi, tổ khám xét đã phát hiện thêm 400 viên nén.
Trong đó có 150 viên màu xanh và 250 viên màu hồng.
Đối tượng Hứa Thị Hoàng Phi khai nhận 405 viên nén trên là ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.